Với quyết tâm đánh thắng giặc Mỹ xâm lược, lực lượng Công an Nhân dân đã chi viện cho chiến trường miền Nam với trên 11.000 cán bộ chiến sĩ tham gia chiến đấu dũng cảm, vượt qua mọi khó khăn gian khổ, lập được nhiều chiến công thành tích xuất sắc. Nổi bật nhất là chi viện về cán bộ. Đấy. Là vì cán bộ mới là quyết định. Đấy. Chứ chung có phương tiện, có nghiệp vụ nhưng mà không có cán bộ thực hiện thì cũng không thành công được. Tức là ta có bổ sung một cái lực lượng làm nòng cốt.

Tích cực hướng dẫn nhân dân trú ẩn cứu thương, đưa nhân dân đi sơ tán ra khỏi các thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Hơn 500.000 người già, trẻ em và những người không trực tiếp sản xuất chiến đấu.
Giữa mưa bom bão đạn, cán bộ chiến sĩ, cảnh sát cứu hỏa, cứu dập, cứu giúp người bị nạn, rồi tuần tra canh gác bảo vệ những địa bàn trọng yếu, bảo vệ các tuyến đường giao thông vận tải, bảo vệ tài sản của nhà nước, tài sản của nhân dân vốn là mục tiêu của máy bay Mỹ bắn phá.
tích cực hướng dẫn nhân dân trú ẩn cứu thương đưa nhân dân đi sơ tán ra khỏi các thành phố hà nội hải phòng
Hàng nghìn cán bộ cảnh sát nhân dân đã sát cánh cùng các đơn vị chiến đấu thuộc quân đội nhân dân, góp phần vào thắng lợi trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử mùa xuân năm 1975, thống nhất nước nhà Bắc Nam sum họp.

Lực lượng cảnh sát nhân dân nhanh chóng đổi mới biện pháp, hình thức đấu tranh trong cuộc chiến không khoan nhượng với kẻ thù này.
Lực lượng cảnh sát đã mở nhiều chiến dịch, lập lại trật tự trị an xã hội, truy quét bọn tội phạm hình sự, lưu manh, du đãng.
Chỉ trong thời gian ngắn đã điều tra bắt lại trên 2.000 tên tội phạm hình sự nguy hiểm, giam tại Côn Đảo, trốn trại sau ngày giải phóng.
Xóa hàng chục băng cướp là thủ phạm gây ra hàng trăm vụ trọng án, đưa ra tòa xét xử.
Với những băng đảng phạm tội đặc biệt nguy hiểm như băng tội phạm Nguyễn Văn Tân bắt cóc con, giết vợ chồng nghệ sĩ Thanh Nga.
Băng cướp do tên Phước Thanh tức Phước Tám Ngón gây 4 vụ giết người.
Sự ra quân kịp thời của lực lượng cảnh sát nhân dân đã thể hiện thái độ chuyên chính, cương quyết của chính quyền cách mạng.
Đối với loại đối tượng hình sự và tệ nạn xã hội, bước đầu tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân vào chế độ mới.
Trong thời kỳ xây dựng và bảo vệ đất nước, lực lượng cảnh sát nhân dân đã phối hợp với các lực lượng trong ngành, với quân đội nhân dân.
Cũng như các ngành đoàn thể tạo nên cái sức mạnh tổng hợp để đảm bảo nền an ninh trật tự của đất nước.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự và phục vụ.
Có hiệu quả trong quá trình phát triển kinh tế xã hội cũng như đối ngoại của đất nước.
Tại thời điểm này, tình hình thế giới có nhiều biến động phức tạp.
Trong nước bắt đầu xuất hiện những khu vực phức tạp về an ninh trật tự với đủ các loại tội phạm.
Hiệp sĩ ngầm bắt đầu xuất hiện và những nhân vật chính là những tay giang hồ cộm cán khiến người dân hoang mang lo sợ.
Nhân dân chỉ còn biết gửi gắm niềm tin vào lực lượng cảnh sát.
Từ gốc rễ niềm tin ấy, những quả đấm thép đã liên tục được thực thi để vinh danh công lý.
Tôn tạo một cuộc sống an vui, xoay chuyển thế cuộc.
Lực lượng cảnh sát đã trở thành khắc tinh của bọn tội phạm tại thời điểm đó.
Dù chưa được trang bị tối tân, chưa có sự hỗ trợ về khoa học công nghệ.
Nó chỉ có lòng quả cảm nhìn về phía nhân dân để nỗ lực, sẵn sàng đối mặt với tội phạm.
Dù phía trước có thể là hy sinh chính mạng sống của mình.
Thực hiện chủ trương của nhà nước về quản lý nhân khẩu.
Và cấp giấy chứng minh nhân dân thống nhất trong cả nước.
Với quyết tâm cao, chỉ trong thời gian ngắn.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã hoàn thành công tác đăng ký, quản lý hộ khẩu.
Phục vụ kịp thời nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phát triển xã hội.
Với trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã luôn chủ động.
Phối hợp với các bộ ngành, các tỉnh, thành phố.
Để thực hiện tốt cái chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước về những chủ trương, biện pháp.
Trong công tác đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an ninh, an toàn xã hội.
Ngày 30 tháng 11 năm 1996, Đảng tham mưu Bộ Chính trị khóa 8.
Ban hành chỉ thị số 06 CTTW về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Ngày 31 tháng 7 năm 1998, tham ô chính phủ ban hành nghị quyết số 09 NQCP.
Và chương trình quốc gia phòng chống tội phạm, chương trình hành động phòng chống ma túy.
Và tham mưu triển khai thực hiện.
Đồng thời, năm 1998-1999, lực lượng cảnh sát nhân dân đã tham mưu Bộ trưởng Bộ Công an.
Sửa đổi bổ sung và ban hành mới nhiều văn bản chỉ đạo hướng dẫn về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng.
Triển khai 3 chỉ thị bộ trưởng về đấu tranh chống tội phạm hình sự gây án nghiêm trọng.
Phòng chống bắt oan sai, bức cung nhục hình, tăng cường ngăn chặn đua xe trái phép, hạn chế tai nạn giao thông.
Với một số vụ điển hình như vụ đối tượng Phạm Đình Nên tức Phu Nên cầm đầu băng nhóm tội phạm Hải Phòng năm 1995.
Vụ đối tượng Khánh Trắng cầm đầu băng nhóm xã hội đen và đồng bọn ở Hà Nội.
Vụ đối tượng Trương Văn Cam tức Năm Cam và đồng bọn hoạt động phạm tội có tổ chức theo kiểu xã hội đen liên tục gây ra nhiều tội ác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chủ động để mở các cái cao điểm.
Tấn công, trấn áp tội phạm, nhất là đối với tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, các cái băng nhóm tội phạm về hình sự, về ma túy.
Chính vì vậy mà cái trật tự an toàn xã hội trong nhiều năm vừa qua đã có nhiều cái chuyển biến tích cực.
Ngày 15 tháng 9 năm 2009, Chính phủ ra Nghị định số 77 NGCP quy định chức năng, nhiệm vụ và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Từ đây bộ máy của Bộ Công an được kiện toàn, trang bị phương tiện vũ khí, kỹ thuật hiện đại, tạo chuyển biến tích cực về trật tự xã hội.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương trong thực hiện, tổ chức thực hiện các cái nhiệm vụ công tác công an.
Trong đó thì lực lượng cảnh sát nhân dân đã có nhiều vấn đề đổi mới và đặc biệt là những vấn đề quan điểm về đối sách, về các mặt công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát.
Trong đó đã chú trọng hai cái mặt công tác hết sức quan trọng, đó là chủ động phòng ngừa và chủ động tấn công trấn áp tội phạm.
Từ những thay đổi trên, lực lượng cảnh sát nhân dân đã tham mưu và triển khai quyết liệt, có hiệu quả nhiều đề án cơ bản, chiến lược nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Liên tục triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc và theo các tuyến địa bàn trọng điểm.
Qua đó đã lập được nhiều chiến công, kiểm soát, kiềm chế tình hình phức tạp, tạo chuyển biến tích cực về trật tự xã hội.
Trên các địa bàn trọng điểm phức tạp, nhiều chuyên án vụ án lớn về hình sự, kinh tế, ma túy được khám phá, để lại dấu ấn đẹp trong lòng nhân dân, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao.
Tình hình thế giới và trong nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp, đan xen cả những thời cơ và những thách thức.
Những yếu tố phi truyền thống sẽ tiếp tục tác động trực tiếp đến công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đặt ra những yêu cầu ngày càng cao đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhằm thực hiện xuất sắc mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bộ Công an đã thể chế hóa quan điểm chỉ đạo.
Nghị quyết số 22 NQT ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị về.
Tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy, Bộ Công an, tinh gọn hoạt động những hiệu lực hiệu quả.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 đã quy định tổ chức hoạt động của Công an Nhân dân phải được tổ chức tập trung, thống nhất chuyên sâu.
Tinh gọn và theo cấp hành chính trị từ trung ương đến cơ sở.

bộ công an nhân dân năm hai nghìn mười tám đã quy định tổ chức một khu vực ghi nhậni lễ trật tự an sáng